Kiểm tra hành chính khách sạn Nam Khánh thuộc phố Tân Trung, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện 66 thanh niên nam nữ gồm có 22 nam và 44 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, cơ quan công an thu giữ 17 viên ma túy tổng hợp, 16 túi ma túy kentamin có trọng lượng trên 12 gram cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh số thanh niên nam nữ nói trên thì phát hiện 37 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Và hiện công an thành phố Ninh Bình đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Bị bắt quả tang cùng với tang vật, Lôi Thiện Tâm sinh năm 1985 trú tại tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ trên người của đối tượng một bọc ni lông trong suốt hàn kín hai đầu có chứa ma túy đá.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ một bọc ni lông tương tự.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận đã mua của một đối tượng lạ mặt đem về bán lại kiếm lời và để sử dụng.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản, bốn đối tượng gồm Trần Thanh Tùng và Nguyễn Văn Toàn cùng quê ở tp hcm.
Lại Văn Thắng quê ở tỉnh Hà Nam và Đinh Xuân Trường trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Từ cuối tháng 6 đến giữa tháng 8.
Năm 2022, nhóm đối tượng trên đã thực hiện 15 vụ trộm cắp xe máy các loại trị giá gần 300 triệu đồng.
Tại các địa bàn huyện Nhơn Trạch, Long Thành và quận 7 tp hcm.
Tất cả tài sản trộm được, các đối tượng thay đổi kết cấu để sử dụng hoặc là đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Được biết đối tượng Trần Thanh Tùng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Văn Toàn có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Thông tin xét xử vụ án bệnh nhân bay lắc cùng cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Vào trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Hà Nội đưa ra phán quyết sơ thẩm đối với 10 bị cáo trong vụ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong đó có hai bị cáo bị xử tử hình.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Công an tp Hà Nội tiếp tục điều tra sai phạm nếu có.
Cùng một số lãnh đạo cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tại thời điểm để xảy ra vụ án, tránh bỏ lọt tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án vào cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần.
Nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế đánh một chìa khóa riêng.
Để tự do đưa người lạ vào nơi điều trị nhằm mua bán tổ chức sử dụng chất ma túy.
Bị cáo còn cải tạo căn phòng ở bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn.
Đèn nháy, bàn dj để tổ chức bay lắc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Xuân Quý, 39 tuổi, ở huyện Thanh Trì.
Tổng hợp mức án tử hình về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngọc cũng lĩnh án tử hình về hai tội mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ nổ tại công ty trách nhiệm hữu hạn Seojin Auto.
Thuộc khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn khiến 34 người bị thương.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh sơ bộ đã xác định được nguyên nhân ban đầu.
Là do áp suất khí lớn dẫn đến bị nổ.
Theo Công an tỉnh Bắc Ninh, vụ nổ làm vỡ cửa kính, đổ cửa.
Khiến cho các công nhân bị thương do văng kính đổ cửa vào người.
Sau sự cố nổ, các công nhân chạy vội ra ngoài để thoát thân.
Cho nên nhiều người đã xô đẩy, dẫm đạp lên nhau dẫn đến bị thương.
Được biết trong số 34 công nhân bị thương có 27 người đang được điều trị.
Tại Trung tâm Y tế thành phố Từ Sơn và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Bảy người bị thương nặng được chuyển lên tuyến trên điều trị.
Theo đánh giá của các bác sĩ, các công nhân bị bỏng từ cấp độ 1 đến cấp độ 2.
Và không nguy hiểm đến tính mạng.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ Quốc khánh năm nay kéo dài từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 9.
Là thời điểm du lịch của người dân cả nước.
Dự kiến là số lượng du khách đổ về thủ đô Hà Nội rất đông.
Và điều này thì cũng tiềm ẩn tình trạng các nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy quá khích.
Tụ tập lạng lách, nẹt bô.
Để ngăn chặn những nhóm quái xế này thì trước và trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
8 trên 11 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm tạm giữ hình sự.
Về hành vi điều khiển xe máy gây dối trật tự công cộng.
Thành phố Hà Nội tối ngày 26 tháng 8 năm 2022. Các đối tượng này phần lớn đều sinh năm 2003.
Vì ham chơi, thích cảm giác mạnh, các đối tượng đã tụ tập điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, bấm còi inh ỏi trên nhiều tuyến phố thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Rảnh rỗi nên có rủ nhau đi uống nước, là gồm hai người, đấy là Dương Trung Đức với cả Bùi Xuân Bách. Thì sau khi đi được một hai vòng thì đến vòng cuối thì bọn em có gặp một đoàn xe đi từ sau lên và hét "Cơ động kìa".
Rồi sau đó em tăng ga bỏ chạy, không đội mũ và có đi tốc độ tầm 70 vượt qua các đèn đỏ.
Và sau khi bị các chú triệu tập lên đây thì em thấy hành vi của em là sai trái.
Triển khai công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông theo công điện của Thủ tướng Chính phủ trong dịp lễ mùng 2 tháng
Công an quận Hoàn Kiếm đã tăng cường 70% quân số nhằm đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Ngoài những vụ việc vây giáp, xử lý những nhóm thanh thiếu niên có hành vi gây dối trật tự công cộng hoặc đua xe trái phép.
Lực lượng còn chú trọng đến các nhóm tụ tập đông người có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Trong quá trình tuần tra sẽ xử lý các trường hợp thay đổi kết cấu, chạy tốc độ cao.
Để ngăn chặn cái sự việc và cái diễn biến của các hành vi này.
Thì trong thời gian qua thì công an thành phố và Bộ Công an, công an thành phố đã triển khai các chuyên đề phòng.
công an quận hoàn kiếm đã tăng cường bảy mươi quân số nhằm đảm bảo an ninh trật tự địa bàn
trong quá trình tuần tra sẽ xử lý những nhóm thanh thiếu niên có hành vi gây dối trật tự công cộng hoặc đua xe trái phép
lực lượng còn chú trọng để các nhóm tụ tập đông người có nguy cơ vi phạm pháp luật
Giáp danh với 8 quận nội đô Hà Nội cũng đồng loạt tăng cường triển khai lực lượng cắm chốt và tuần lưu kiểm tra, xử lý những thanh thiếu niên, người tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm, vi phạm nồng độ cồn, có biểu hiện tụ tập, kích động nhau đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả của các đơn vị trong toàn công an thành phố Hà Nội đã và đang góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, bình yên cho nhân dân trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người dân, suốt dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay.
Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh duy trì hoạt động cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân trên địa bàn.
Cụ thể trong khung giờ từ 7 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Công dân từ đủ 14 tuổi trở lên đang thường trú và tạm trú trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng chưa được cấp căn cước công dân, hãy liên hệ với cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn.
Hỗ trợ thực hiện các thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip.
Cũng liên quan đến kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tổng kiểm tra hành chính đối với người đi xe máy, xe tải, xe khách, xe container sau 22 giờ.
Thực hiện kế hoạch kiểm soát vi phạm liên quan đến ma túy.
Nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp với cảnh sát giao thông.
Công an Hải Phòng, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nội tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm 24 trên 24 giờ.
Đối với các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 5, qua đó phát hiện hơn 300 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Sau 25 ngày thực hiện, từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện.
Trường hợp vi phạm về ma túy.
Phát hiện 385 trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền hơn 2 tỷ đồng, trong đó có một trường hợp chống đối.
Người thực thi công vụ, bắt một đối tượng bàn giao cho công an huyện Văn Lâm, Hưng Yên xử lý theo quy định.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, vào sáng sớm ngày hôm nay.
Tại một số tuyến cửa ngõ rời Hà Nội đã tái diễn tình cảnh kẹt xe nghiêm trọng.
Đường trên cao hướng rời thành phố ùn dài tới 8 km.
Từ 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Mùng 1 tháng 9, lưu lượng phương tiện dồn về đường vành đai 3 trên cao.
Đoạn từ Mai Dịch đến qua Hồ Linh Đàm tăng cao.
Dòng phương tiện đã phải xếp hàng ba, nhích từng mét để di chuyển trên đường này.
Ước tính đoạn ùn tắc đã kéo dài gần 8 km.
Một số quận nội thành Hà Nội đột ngột xuất hiện mưa lớn kèm sấm chớp từ sáng sớm ngày hôm nay.
Khiến cho giao thông càng thêm khó khăn.
Lực lượng chức năng đã huy động tối đa quân số để tổ chức các phương án hỗ trợ người dân đi lại thuận tiện, đặc biệt là ở cửa ngõ ra vào.
Mới đây, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội đã ngăn chặn kịp thời một nhóm hơn 40 đối tượng.
Đang tụ tập mang theo nhiều hung khí và súng tự chế để giải quyết mâu thuẫn.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 8 tại tuyến quốc lộ 32.
Đoạn qua địa phận huyện Phúc Thọ đã xảy ra vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên.
Gồm hàng chục đối tượng còn rất trẻ, đều từ 16 đến 18 tuổi.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết là bước đầu đã triệu tập 42 đối tượng lên làm việc.
Thu giữ nhiều.
Hung khí như chai thủy tinh, súng hơi tự chế.
Dao phóng lợn, pháo nổ, tuyếp sắt.
Mặc dù các đối tượng hầu hết vẫn còn là học sinh.
Nhưng đã có hành vi manh động, liều lĩnh, nguy hiểm, gây dối trật tự công cộng.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.
Sản lượng bay nội địa qua sân bay quốc tế Nội Bài sẽ tăng cao hơn so với ngày thường khoảng từ 15 đến 20%.
Dự kiến ngày cao nhất đạt mức 80.000 lượt khách mỗi ngày.
Do đó, để đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự và an ninh hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam đã phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, giám sát.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân được đảm bảo an toàn tuyệt đối.
9 giờ sáng, tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Lượng hành khách đến làm thủ tục tăng cao đột biến.
Để đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự, an ninh hàng không.
Các đơn vị trực thuộc cảng đã chuẩn bị mọi phương án.
Ứng phó, xây dựng các kế hoạch chi tiết của từng đơn vị.
Đảm bảo bám sát tình hình thực tế tại sân bay và đáp ứng đủ nhu cầu đi lại của người dân. Hôm nay thì thực ra là hôm nay là vào những cái ngày lễ này thì chị thấy cái nhu cầu khách hàng nó đông hơn rất là nhiều với những cái lần khác chị đi. Đấy, còn vấn đề an ninh ở khu vực này chị thấy họ làm rất là chặt chẽ, rất là tốt mà họ có, nói chung là họ đáp ứng cái nhu cầu của mình, tức là mình có hỏi cái gì thì họ sẽ chỉ dẫn tận tình cho mình. Mà tôi đến đây làm thủ tục để.
Rất là đông hành khách nhưng cái lực lượng an ninh là rất là đảm bảo, tôi rất hài lòng.
Trong cái dịp lễ Quốc khánh, chúng tôi tính là từ 31 tháng 8 cho đến mùng 4 tháng 9.
Thì dự kiến số lượng khách tăng khoảng 11 đến 12% so với ngày thường.
Tức là đạt đâu đó khoảng 180.000 khách.
Căn cứ vào cái dự báo đấy thì các hãng người ta cung ứng.
Ra. Như thống kê tại thời điểm hiện nay của chúng tôi thì các hãng cung ứng một ngày trung bình.
Trong dịp lễ là khoảng 206.000 ghế.
Thì cái nhu cầu này thì là tôi đánh giá là đáp ứng đủ cái nhu cầu đi lại trong dịp nghỉ lễ của bà con.
từ ngày ba mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai đến ngày bốn tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai

Cảng cũng triển khai nâng mức kiểm soát an ninh hàng không lên cấp độ 1 để kiểm soát an toàn.
Tăng cường số lượng nhân viên kiểm soát an ninh hàng không tại tất cả các khu vực trọng yếu.
Đảm bảo 100% hành khách, hành lý, hàng hóa, bưu phẩm, đồ vật được kiểm tra.
Soi chiếu an ninh trước khi đưa vào khu vực hạn chế, cách ly, lên máy bay.
Cục Hàng không Việt Nam đã dự kiến các cái kế hoạch cho đảm bảo an ninh an toàn trong dịp đi lại này.
Và cụ thể đồng chí Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam đã ban hành hai chỉ thị.
Chỉ thị thứ nhất về tăng cường giám sát an ninh an toàn trong cái việc là hành khách sử dụng các cái khu vực hạn chế ở trên sân bay.
Việc này nhằm mục đích là chúng ta giữ an toàn cho chính hành khách.
Chỉ thị thứ hai là chỉ thị của Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam về kiểm soát nồng độ cồn.
Các chất kích thích trong chính nhân viên hàng không sẽ góp phần cho sự an toàn của mỗi chuyến bay mà mỗi hành khách đi lại.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng bổ sung 20% quân số so với kiếp trực thông thường để trực sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Tăng cường phối hợp với đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài tổ chức tuần tra, kiểm soát, duy trì an ninh trật tự tại các khu vực trọng điểm.
Bên cạnh đó, khuyến cáo hành khách nên ưu tiên sử dụng các phương tiện vận tải công cộng.
Thay vì sử dụng phương tiện cá nhân đưa đón để giảm áp lực lên sân đỗ ô tô tại nhà ga hành khách Nội Bài. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.